Là đối tác ASEAN và với nhiều lợi ích tương đồng giữa hai nước, Singapore cam kết tiếp tục hợp tác với Việt Nam nhằm đảm bảo một năm sắp tới thật thành công.
Đó là khẳng định của đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Singapore Catherine Wong tại lễ kỷ niệm lần thứ 54 ngày Quốc khánh Singapore diễn ra tại Hà Nội.
Đại sứ cũng nhấn mạnh trong quá trình Việt Nam phát triển nhanh chóng, hợp tác và đầu tư giữa hai nước cũng đã phát triển theo thời gian.
Singapore và Việt Nam đang mở rộng quan hệ hợp tác song phương trong hàng loạt lĩnh vực mới, bao gồm thành phố thông minh, sáng tạo, năng lượng tái tạo, fintech, thương mại nông nghiệp và tài chính.
Trong nhiều năm qua, Singapore luôn là nhà đầu tư lớn thứ ba tại Việt Nam với tổng vốn đạt hơn 48 tỷ đô la Mỹ.
Nhiều doanh nghiệp Singapore rất lạc quan về những triển vọng kinh tế của Việt Nam và luôn tìm kiếm những cơ hội mới tại các thành phố như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng cũng như Bắc Ninh, Hải Dương, Nghệ An và Quảng Ngãi.
Bên cạnh đó, giao lưu nhân dân giữa hai nước cũng đang ngày càng phát triển và nở rộ.